Thông tin từ Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đắk Lắk, đơn vị vừa phát hiện một xe khách vận chuyển 165 kg thịt động vật không rõ nguồn gốc.
Khoảng 1 giờ ngày 8 tháng 4, lực lượng chức năng phát hiện một xe khách dường nằm lưu thông theo hướng thành phố Hồ Chí Minh đi Gia Lai.
Trên xe chở 165 kg thịt gà, mỡ lợn và nội tạng lợn gà không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Toàn bộ số thực phẩm trên đã được phụ xe khách mua tại thành phố Hồ Chí Minh với giá 3 triệu đồng, sau đó vận chuyển về tiêu thụ trên địa bàn tỉnh Gia Lai để kiếm lời.